Tuy nhiên, theo nguồn tin xác nhận, Công an thành phố Sóc Trăng cùng đoàn liên ngành của địa phương đã tạm giữ 94 kg chả bông heo không rõ nhãn mác, không nguồn gốc xuất xứ tại cơ sở kinh doanh của bánh mì Thu Hà. Đoàn kiểm tra đã lấy mẫu pate gan, thịt nguội, chả bông tại hai điểm sản xuất kinh doanh của hiệu bánh này trên đường Hai Bà Trưng, Nguyễn Văn Hữu. Kết quả kiểm nghiệm đã cho thấy căn nguyên gây ra ngộ độc thực phẩm là do vi sinh vật Salmonella phát hiện ở trong thịt nguội.